Và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, thông tin ca sĩ Phi Nhung qua đời đã gây ra niềm thương tiếc quá lớn với những người yêu mến cô.
Nhiều khán giả đã không giấu được nỗi bàng hoàng, thương xót trước thông tin này.
Và còn đau lòng hơn khi mới đây, ca sĩ Quang Hà đã chia sẻ clip nữ ca sĩ ca hát dù nằm trên giường bệnh những ngày đang điều trị COVID-19.
Và trước đó, Phi Nhung thu âm Hai ơi đừng qua sông còn đang dở nhưng chưa phát hành thì cố ca sĩ đã ra đi mãi mãi.
Bài hát như nói lên một phần số phận của cô, người nghệ sĩ Chuân Chuyên.
Xin mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết ngay sau đây.
Mới đây trên trang cá nhân, ca sĩ Quang Hà đăng tải clip Phi Nhung hát tặng khán giả dù đeo ống thở.
Đi kèm clip, Quang Hà nghẹn ngào viết.
Trời ơi, những hình ảnh cuối cùng của chị vẫn lạc quan, vẫn yêu đời, vẫn hát, vẫn cười, vẫn lo cho mọi người khi hát.
Bầu ơi em đừng khóc, mà sao nước mắt em tuôn rơi.
Sân khấu cuối cùng của chị lại là trên giường bệnh.
Có lẽ đến hơi thở cuối cùng thì chị vẫn còn yêu đời và mang đến cho đời sự lạc quan và đặc biệt tiếng hát tuyệt vời của chị.
Con chim chỉ ngừng hót khi không còn nhịp đập con tim.
Chọn một kiếp người cho nghệ thuật, cho ca hát, em và khán giả mãi mãi nhớ tiếng hát của chị.
Tối qua ngày 28 tháng 9, Chùa Giác Ngộ đã tổ chức lễ cầu siêu và tưởng nhớ Phi Nhung.
Một số người thân của Phi Nhung và Quỳnh Trang, con nuôi của nữ ca sĩ đã có mặt.
Quỳnh Trang chia sẻ, con xin cảm ơn các bác sĩ đã hết lòng cứu chữa cho mẹ.
Con cảm ơn khán giả khắp nơi đã yêu thương và cầu nguyện cho mẹ.
Mẹ không còn nữa nhưng con tim mẹ thì vẫn rất cảm kích những lời động viên của mọi người.
Đáng chú ý, tại buổi lễ cầu siêu, một sư thầy tiết lộ lý do Phi Nhung chưa tiêm vaccine.
Hôm đó tại chùa, Phi Nhung đã ủng hộ gạo và lương thực cho chúng tôi.
Khi gặp Phi Nhung, tôi có hỏi con đã tiêm vaccine chưa?
Lúc này Phi Nhung nói với tôi, con chưa tiêm, nhưng con đã nhường cơ hội tiêm đó cho một người khác.
Vài hôm nữa con sang Mỹ đi hát con sẽ được tiêm luôn.
Nhưng đâu ngờ, vài hôm sau tôi nghe Phi Nhung nhiễm bệnh khi đi làm thiện nguyện.
Phi Nhung thu âm Hai ơi đừng qua sông còn dang dở.
Khi chưa phát hành thì cố ca sĩ đã ra đi mãi mãi.
Bài hát như nói lên một phần số phận của cô, người nghệ sĩ chuyên chuyên.
Bên cạnh những lời hát còn dang dở với cô con gái ruột.
Ca sĩ Phi Nhung cũng để lại cho đời nhiều khắc khoải.
Khi chuẩn bị phát hành một ca khúc thì đã mãi ra đi.
Trước khi nhiễm COVID-19, nữ ca sĩ đã thu âm ca khúc mang tên.
Hai ơi đừng qua sông nhưng chưa kịp phát hành.
Lý do vì Phi Nhung chưa thực sự hài lòng với bản thu âm.
Nên cô chưa vội ra mắt ca khúc.
Cô dự tính sau khi hết dịch sẽ tiến hành thu âm lại.
Vậy nhưng sau lần đi tình nguyện giúp đỡ.
Hỗ trợ bà con ở tp hcm trong đợt dịch bùng phát lần thứ tư.
Cô không may nhiễm bệnh và ra đi mãi mãi.
Giờ đây ca khúc ấy còn dang dở khiến người nghe vẫn thấy nghẹn lòng.
Bồi hồi khi nghe giọng hát của Phi Nhung.
Nhạc sĩ Yên Lam là producer cho ca khúc này.
Khi nghe tin cố ca sĩ qua đời, anh không khỏi nghẹn ngào.
Hai ơi đừng qua sông là bài hát cuối cùng nghe bạn thu.
Nhạc sĩ Yên Lam kể anh và Phi Nhung từng có thời gian làm việc hợp tác với nhau khá nhiều dự án.
Hai người có cộng tác chung trong vài game show âm nhạc như Sàn chiến giọng hát, Ca sĩ ẩn danh.
Khi đó Phi Nhung ở trong ban giám khảo hoặc ban bình luận hay ca sĩ khách mời.
Còn nhạc sĩ Yên Lam là giám đốc âm nhạc.
Đừng vội qua sông, hai ơi, đừng vội qua sông.
Đừng vội qua sông, sớm trưa kẻ chờ người trông.
Lời hát khiến khán giả nghĩ như vận chính vào cuộc đời của Phi Nhung.
Những ca từ trong phần thu âm ca khúc chạm đến trái tim của người nghe qua giọng hát ngọt ngào của Phi Nhung.
Nhạc phẩm mang âm hưởng dân.
Ca Nam Bộ thể hiện tâm trạng níu kéo tình yêu của một người con gái.
Trách chàng trai bỏ lại cuộc tình để đi cưới vợ.
Tác giả Ngô Minh Tài, người sáng tác ca khúc này cho biết.
Cảm hứng sáng tác bài hát hồi đầu tháng 2.
Sau lần Phi Nhung dự tiệc sinh nhật anh và bị trêu.
Chị Nhung đừng đi lấy chồng.
Tên nhạc phẩm được đặt theo cách người thân thường dành cho ca sĩ là Hay ơi.
Ekip của ca sĩ cho biết sẽ gửi bản thu sang Mỹ làm master.
Sau đó phát hành MV tưởng nhớ chị.
Trước đó, nhạc sĩ Ngô Minh Tài.
Còn sáng tác cho Phi Nhung các bài.
Dạ lỡ, Thanh xuân em đợi, Sắc xuân Việt, Giữa trời hoa rơi.
Dù ở thị trường Việt Nam hay hải ngoại.
Tiếng hát của ca sĩ Phi Nhung vẫn luôn chạm đến trái tim của khán giả.
Trong suốt những năm tháng mang tiếng hát đến cho cuộc đời.
Phi Nhung không ít lần gây xúc động với các ca khúc bolero trữ tình về tình yêu.
Nỗi nhớ nhà, nhớ quê hương.
Những ngày đầu đi hát, cô nhận được sự giúp đỡ của ca sĩ Gigi Phương Trinh.
Và bắt đầu chinh phục khán giả ở thị trường hải ngoại.
Những năm gần đây, Phi Nhung trở về Việt Nam hoạt động nhiều hơn.
Và tham gia nhiều chương trình về ca nhạc.
Sự ra đi của Phi Nhung là một nỗi mất mát không thể bù đắp.
Đối với các khán giả yêu mến giọng ca ngọt ngào, đầy tâm sự của cô.
Là một trong những ca khúc đình đám do nhạc sĩ Phan Ni Tấn sáng tác.
Phải lòng con gái Bến Tre được nhiều ca sĩ thể hiện thành công.
Đáng chú ý, Phi Nhung là giọng ca hiếm hoi tạo dấu ấn riêng.
Khiến khán giả phải nhớ tên cô mỗi khi nhắc đến ca khúc này.
Nữ ca sĩ từng phát hành MV hóa thân thành thiếu nữ thời kỳ trước.
Đóng cặp cùng diễn viên Cao Minh Đạt.
Phi Nhung gây ấn tượng bởi nét đẹp thanh thoát cùng với gương mặt khả ái.
Thời điểm này, giọng hát của nữ ca sĩ được công chúng yêu mến và đánh giá cao.
Căn nhà màu tím là một bài hát trữ tình được Phi Nhung và Mạnh Quỳnh song ca.
Vô cùng thành công ở thị trường hải ngoại.
Giọng ca ngọt ngào sâu lắng cùng với sự ăn ý với người tình sân khấu.
Giúp cả hai truyền tải nỗi lòng của nhạc sĩ Hoài Linh, Loan Thảo.
Khi nhắc về ngôi nhà màu tím đầy hoài niệm.
Với bài hát Con gái của mẹ.
Mẹ thường bảo con thân gái đục trong.
Mai kia mốt nọ con đi lấy chồng.
Là những ca từ xúc động khi Phi Nhung cất tiếng hát đầu tiên.
Không chỉ trình diễn đơn ca thành công.
Nữ ca sĩ còn kết hợp với nhiều nghệ sĩ và gây được tiếng vang.
Điển hình Phi Nhung và nghệ sĩ Phượng Liên.
Từng lấy nước mắt khán giả.
Khi thể hiện trọn vẹn tâm sự mẹ con.
Trước những bước đường trọng đại của đời người.
Với chất giọng rất riêng cùng với cách luyến láy đặc trưng.
Phi Nhung chiếm trọn tình cảm của khán giả.
Nghe nhạc Phi Nhung, khán giả không chỉ cảm được.
Vẻ đẹp của giai điệu, của giọng hát.
Mà ẩn sau đó là những tâm tình.
Những lời thủ thỉ nghẹn ngào của người hát.
Gần 30 năm đứng trên sân khấu.
Phi Nhung nhận được rất nhiều tình yêu thương của khán giả.
Đặc biệt, ca khúc Bông Điên Điển được xem là.
Một trong những ca khúc hay nhất của Phi Nhung.
Qua giọng ca của nữ ca sĩ.
Sáng tác của nhạc sĩ Hà Phương.
Khiến người nghe không khỏi chạnh lòng.
Với nỗi nhớ quê, nhớ cha mẹ.
Nhưng bị ngăn cách.
Cô từng khiến các nghệ sĩ xúc động.
Khi trình diễn ca khúc này trong chương trình Ký ức vui vẻ.
Sầu tím thiệp hồng là ca khúc quen thuộc.
Với những người yêu nhạc bolero.
Từng được Phi Nhung và Mạnh Quỳnh thể hiện rất thành công.
Cả hai từng gây chú ý và nhận được sự yêu thích của khán giả.
Khi cùng song ca sáng tác này của nhạc sĩ Hoài Linh.
Cách đây 3 năm trong chương trình Solo cùng Bolero.
Thưa quý vị, thật đau lòng khi sân khấu cuối cùng của người nghệ sĩ ấy.
Lại là trên giường bệnh.
Có lẽ đến hơi thở cuối cùng.
Ca sĩ Phi Nhung vẫn còn yêu đời.
Và mang đến cho đời sự lạc quan.
Và đặc biệt tiếng hát tuyệt vời của mình.
Những bài hát của cô sẽ sống mãi trong lòng những người hâm mộ.
Xin được dành lời tri ân sâu sắc cho người nghệ sĩ tài năng.
Đã dành trọn cuộc sống, cuộc đời cống hiến cho âm nhạc.
Và những hoạt động thiện nguyện.
Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi đến hết video.
Và xin hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.